Trong bối cảnh Nghị viện châu Âu và Quốc hội Việt Nam chuẩn bị phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA giữa Liên minh châu Âu và Việt Nam.
Đoàn công tác của Ủy ban Thương mại Quốc tế của Nghị viện châu Âu có chuyến công tác tới Việt Nam.
Nhằm đánh giá sự chuẩn bị và sẵn sàng của Việt Nam với công tác phê chuẩn.
Trong chuyến công tác lần này, đoàn Ủy ban Thương mại Quốc tế của Nghị viện châu Âu gồm 8 nghị sĩ.
Do Chủ tịch Ủy ban Bernd Lange dẫn đầu đã có cuộc gặp gỡ và tiếp xúc với Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Quốc hội và lãnh đạo các bộ ngành liên quan cũng như các tổ chức lao động và dân sự.
Để trao đổi về tình hình chuẩn bị phê chuẩn và thực thi các cam kết trong các hiệp định.
Đoàn đã tìm hiểu thông tin thực tế trước khi đưa ra quyết định cuối cùng.
Để trình cho cuộc họp tuần tới tại Nghị viện châu Âu.
Đặc biệt, chú trọng xem xét phê chuẩn Công ước ILO, Bộ luật Lao động sửa đổi.
Và những chuyển biến từ phía Việt Nam trong việc đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Xem xét gỡ bỏ thẻ vàng thông qua những động thái tích cực từ phía Việt Nam.
Để đảm bảo chất lượng thủy hải sản xuất khẩu sang EU.
Ủy ban Thương mại Quốc tế của Nghị viện châu Âu cho rằng EU và Việt Nam.
Có sự khác biệt trong hệ thống chính trị và pháp luật.
Tuy nhiên, vẫn cần đảm bảo xem xét, giải quyết các tồn đọng liên quan.
Để đi tới kết quả cuối cùng là sự chấp thuận của Nghị viện châu Âu trong công tác phê chuẩn.
Đoàn cũng nhấn mạnh, cặp mắt của 751 nghị sĩ châu Âu đang theo dõi sát sao.
Các điều kiện từ phía Việt Nam để thúc đẩy tiến trình thông qua EVFTA và EVIPA.
Vào tháng 2 năm 2020 tới đây.